Hiện nay nông dân xuống giống sớm vụ lúa thu đông vụ ba tại một số cánh đồng trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã bước vào thời điểm thu hoạch.
Tuy nhiên, điệp khúc cũ đã lặp lại là năng suất vụ này tiếp tục giảm gần 200 kg một công, trung bình năng suất là từ 600 đến 700 kg một công.
Việc năng suất lúa của bà con thu hoạch sớm ở các vụ trong những năm gần đây mà điển hình là vụ thu đông đang diễn ra luôn giảm qua từng năm.
Chính là hệ lụy của việc gieo xạ ngoài khung lịch thời vụ của ngành nông nghiệp tỉnh khuyến cáo.
Theo đó, gặp điều kiện bất lợi về thời tiết, bà con nông dân lại gieo xạ sớm đã dẫn đến cây lúa bị nhiều loại sinh vật gây hại tấn công.
Đặc biệt trong vụ thu đông năm nay, nhiều vùng gieo sạ sớm bị nhiễm rầy nâu với mật số khá cao và xuất hiện bệnh vàng lùn, lùn xoăn lá sau gần 10 năm được khống chế, với mức độ thiệt hại từ 5 đến 10%.
Dịch bệnh nguy hiểm này không chỉ làm giảm năng suất lúa mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan sang vụ lúa đông xuân sắp tới nếu bà con không có giải pháp canh tác hợp lý.